Theo tin từ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, từ ngày 1 tháng 7, Hà Nội sẽ thí điểm mở tuyến xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch.
Tuyến này dự kiến sẽ có 122 lượt xe một ngày, tần suất dịch vụ là 15 phút đến 20 phút một lượt.
Xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch được mở tại 3 tuyến, gồm tuyến xe buýt Mỹ Đình, bến xe Sơn Tây, bến xe Yên Nghĩa, khu đô thị Đặng Xá, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2, khu đô thị Times City.
Cả ba tuyến xe buýt này đều do công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch dịch vụ xây dựng Bảo Yến vận hành.
Tuyến này dự kiến sẽ có 122 lượt xe một ngày, tần suất dịch vụ 15 đến 20 phút một lượt.
Sử dụng xe buýt nhiên liệu sạch sẽ tiết kiệm được 23% chi phí nhiên liệu so với xe chạy dầu đeo trên cùng cự ly.
Các khí độc hại giảm từ 53 đến 63%, khí CO2 giảm 20%, không gây bụi và khói đen.